Tiếp tục cập nhật thông tin xung quanh việc tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 đang được rất nhiều người quan tâm.
Cụ thể, người tiêm mũi ba có thể gặp tác dụng phụ nào khác biệt so với hai mũi tiêm đầu hay không?
Và đó có phải dấu hiệu nguy hiểm không?
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ, có một tác dụng phụ có thể xảy ra.
Sau khi tiêm mũi ba dù hai mũi đầu người tiêm không bị.
Đó là nổi hạch dưới nách, nhưng bạn đừng lo lắng, theo CNN.
Dù có thể chưa bị nổi hạch dưới nách khi tiêm mũi 1, 2, nhưng bạn vẫn có thể bị tác dụng phụ này sau khi tiêm mũi 3.
Theo CDC Mỹ, tiêm mũi 3 dễ gặp tác dụng phụ hơn so với khi tiêm hai mũi đầu, theo CNN.
Nổi hạch là dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ chống lại COVID-19, CDC Mỹ cho biết.
Theo tiến sĩ Brita Roy, bác sĩ nội khoa và giám đốc sức khỏe dân số của Đại học Y.
Phản ứng nổi hạch khi tiêm vaccine covid mười chín tương tự như việc nổi hạch do viêm họng hoặc cúm.
Cho thấy cơ thể có đáp ứng miễn dịch hay không.
Tiêm phòng COVID-19 được tiêm ở cánh tay và các hạch bạch huyết gần nhất là các hạch dưới nách.
Vì vậy đó là nơi phản ứng xảy ra, tiến sĩ Roy nói.
Đó là điều hoàn toàn bình thường, điều này cho thấy hệ thống miễn dịch phản ứng với vaccine đúng cách, theo CNN.
Tuy nhiên, người bị nổi hạch dưới nách sau khi tiêm vaccine nên theo dõi trước khi chụp X quang tuyến vú.
CDC Mỹ đã cảnh báo những hạch bị nổi lên này có thể gây sai lệch kết quả chụp X quang tuyến vú.
Một số chuyên gia khuyên nên chụp X quang tuyến vú trước khi tiêm chủng hoặc đợi 4 đến 6 tuần sau khi tiêm chủng.
Theo CDC Mỹ, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm mũi 3 là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Nhưng nhìn chung hầu hết các tác dụng phụ này là từ nhẹ đến trung bình.
Tổng hợp các nghiên cứu từ Israel, một trong những quốc gia đầu tiên thực hiện mũi tiêm tăng cường.
Đã cho thấy mũi tiêm thứ ba giúp phục hồi hiệu quả của vaccine, nâng cao khả năng bảo vệ cơ thể khỏi lây nhiễm và trở nặng.
Trang Bloomberg dẫn lời chuyên gia tư vấn vaccine Stanley Plotkin, giáo sư danh dự về nhi khoa tại Đại học Pennsylvania, Philadelphia, Mỹ, tư vấn cụ thể.
Khoảng thời gian chờ tiêm mũi ba có thể rút ngắn còn khoảng 4 tháng, nhưng 6 tháng vẫn là thời gian tốt nhất.
Khoảng thời gian ngắn hơn nữa, chẳng hạn tiêm mũi ba trong vòng 2 tháng sau mũi hai.
Có thể ảnh hưởng đến khả năng thiết lập phản ứng miễn dịch bền vững của cơ thể.
Ông nhấn mạnh, cần có thời gian để hệ thống miễn dịch xây dựng khả năng bảo vệ.
Sau khi tiêm phòng hoặc bị nhiễm trùng tự nhiên, các tế bào trong hạch bạch huyết bắt đầu trưởng thành và hoàn thiện để bảo vệ cơ thể tốt hơn nếu gặp lại mầm bệnh.
Phải mất vài tháng để xây dựng trí nhớ miễn dịch, là lớp bảo vệ được mạ kẽm bởi các tế bào plasma chịu trách nhiệm sản xuất kháng thể chống lại mầm bệnh cụ thể.
Tiết ra kháng thể lâu dài tồn tại trong các hốc như tủy xương của cơ thể.
Trong khi đó, để kịp thời chống lại sự lây lan đáng quan ngại của biến thể Omicron.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng JCVI tại Anh đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp vào cuối tuần qua để bàn về việc sử dụng vaccine tăng cường cho tất cả những người trưởng thành.
Trong cuộc họp này, các nhà khoa học đã đề xuất rút ngắn một nửa thời gian giữa mũi tiêm thứ hai và mũi tăng cường xuống còn 3 tháng.
Thay vì phải chờ đợi 6 tháng như trước.
Tuy nhiên, JCVI cũng lưu ý rằng mũi tăng cường không nên được thực hiện sớm hơn 3 tháng sau mũi thứ hai.
Đồng thời, việc mở rộng chương trình tiêm tăng cường mũi cần tuân theo thứ tự ưu tiên nhằm đảm bảo những người dễ bị tổn thương nhất sẽ được bảo vệ đầu tiên, theo The Guardian.
Cũng theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, liều vaccine tăng cường không được khuyến cáo cho người từ dưới 18 tuổi.
Những người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm vaccine đều có thể tiêm mũi ba.
CDC Mỹ lưu ý.
Những người từ 50 tuổi trở lên nên tiêm vaccine tăng cường vì mức độ nghiêm trọng của bệnh COVID-19 gia tăng theo độ tuổi và cũng có thể tăng đối với ở bất kỳ độ tuổi nào nếu có bệnh lý nền.
Tiêm phòng COVID-19 tăng cường cũng cần thiết cho những người đang mang thai, cho con bú, đang dự định mang thai, hoặc là những người có thể có thai trong tương lai gần.
Những người đang mang thai có thể nhận bất kỳ loại vaccine COVID-19 hiện đang được Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA chấp thuận.
Hoặc được FDA cho phép dưới dạng liều tăng cường.
Bên cạnh đó, CDC Mỹ cho phép tiêm liều ba khác loại với hai liều ban đầu.
Trang BBC đưa tin, hiện Mỹ đang tiêm nhắc lại bằng vaccine Pfizer, Moderna và Johnson Johnson.
Ở Israel, nơi hầu hết hai mũi vaccine đầu tiên của mọi người là Pfizer, đây cũng là loại vaccine được dùng để tiêm nhắc lại cho đến nay.
Anh cũng đang có kế hoạch chỉ sử dụng Pfizer cho liều tiêm tăng cường.
Theo CDC Mỹ, mũi tiêm nhắc lại sẽ có tác dụng phụ nhưng nhẹ hơn.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC Mỹ nhận định, một trong cuộc họp ngắn tại Nhà Trắng vào hôm 23 tháng 11.
Rằng mọi người sẽ có ít phản ứng hơn sau khi tiêm liều thứ ba so với liều thứ hai.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm vẫn là những tác dụng phụ thường gặp, CDC Mỹ.
Mô tả các tác dụng phụ điển hình của mũi vaccine tăng cường COVID-19 là từ nhẹ đến trung bình.
So với tác dụng phụ dữ dội thường xảy ra sau liều thứ hai. Điều này phần lớn là.
Do liều thứ nhất và liều thứ hai đã giúp cơ thể thiết lập một cơ chế thích ứng.